Vì bị công ty xuất khẩu lao động thu phí cao mà công việc không như mình mong muốn.
Đối tượng Nguyễn Xuân Trường sinh năm 1986, trú tại xã Phương Triểu, thành phố Hưng Yên.
Đã nảy sinh bất mãn với Đảng và Nhà nước, rồi sau đó xin tham gia vào tổ chức khủng bố.
Chính phủ Quốc gia Việt Nam lâm thời. Và mới đây, Trường đã bị lực lượng công an tỉnh Hưng Yên.
Phối hợp với các cục nghiệp vụ của Bộ Công an kịp thời truy xét và bắt giữ.
Vào đêm ngày 9, dạng sáng ngày 10 tháng 6 năm 2018, qua công tác trinh sát nắm tình hình.
Các đơn vị nghiệp vụ của Bộ Công an phát hiện một đối tượng sử dụng xe gắn máy không biển số.
Đội mũ, bịt mặt đã thực hiện hành vi giải truyền đơn tại nhiều tuyến phố.
Nội dung truyền đơn ủng hộ tổ chức Chính phủ Quốc gia Việt Nam lâm thời do Đào Minh Quân.
Nguyên Trung úy Ngụy, quốc tịch Mỹ cầm đầu.
Qua xác minh truy tìm đối tượng, ngày 15 tháng 6 năm 2018.
Ban chuyên án đã xác định và bắt giữ đối tượng Nguyễn Xuân Trường tại phòng trọ của đối tượng.
Ở số nhà 46 đường Bãi Sậy, phường Hiến Nam, thành phố Hưng Yên, thu giữ nhiều tài liệu, vật chứng liên quan.
Qua đấu tranh khai thác đối tượng, ban chuyên án đã thực hiện lệnh khám xét cửa hàng đối tượng thuê in.
Sao các tài liệu ở xã Thủ Sĩ, huyện Tiên Lữ và nhà của đối tượng tại xã Phương Triều, thành phố Hưng Yên.
Thu giữ được nhiều tài liệu, vật chứng liên quan đến các hoạt động xâm phạm an ninh quốc gia.
Như cờ ba sọc, tờ rơi có nội dung lấy lại đất tổ, không làm khổ dân.
Đơn xin tình nguyện tham gia tổ chức Chính phủ Quốc gia Việt Nam lâm thời.
Cùng nhiều công cụ, phương tiện đối tượng sử dụng để giải truyền đơn.
Và thực hiện các hoạt động chống phá Đảng, Nhà nước Việt Nam theo sự chỉ đạo của tổ chức phản động.
Tháng 2 2018, đối tượng Trường đã chính thức được kết nạp vào tổ chức phản động Chính phủ Quốc gia Việt Nam lâm thời. Được.
Tổ chức Chính phủ Quốc gia Việt Nam lâm thời, hướng dẫn một cách tỉ mỉ về cách thức hoạt động.
Cách thức đối phó với cơ quan chức năng để tránh bị phát hiện đối tượng.
Thì luôn có ý thức che giấu về bản thân, ít tiếp xúc với bạn bè và người thân trong gia đình.
Vì vậy, việc điều tra thu thập tài liệu xử lý đối tượng gặp nhiều khó khăn.
Tại cơ quan điều tra, Trường khai nhận vào tháng 5 năm 2008, đối tượng xuất cảnh sang Đài Loan lao động.
Tại đây, nhận thấy công ty môi giới Việt Nam đưa người sang Đài Loan lao động đã thu tiền lệ phí đi xuất khẩu lao động quá cao.
Trong khi công việc và lương không đúng như thỏa thuận từ trước, nên Trường đã nảy sinh bất mãn với Đảng, nhà nước ta.
Sau đó, Trường đã xin gia nhập vào tổ chức Chính phủ Quốc gia Việt Nam lâm thời.
Từ khi xin gia nhập tổ chức đến khi bị bắt, thông qua Facebook, đối tượng đã thường xuyên liên hệ với các thành viên của tổ chức này.
Đồng thời, đối tượng đã đăng tải 97 livestream.
Với nội dung nói xấu Đảng Cộng sản và Nhà nước Việt Nam, chia sẻ nhiều bài viết, hình ảnh phản động lên Internet.
Và tôi bất đồng quan điểm, suy nghĩ lệch lạc, tìm hiểu cái Chính phủ Quốc gia Việt Nam thôi qua YouTube, sau đó tham gia Chính phủ Quốc gia Việt Nam thôi.
Theo sự chỉ đạo của tổ chức, tôi viết bài, đăng bài, chia sẻ bài livestream ủng hộ chính phủ quốc gia Việt Nam thời muốn lật đổ chống lại Đảng Cộng sản Việt Nam và nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Căn cứ các tài liệu và chứng cứ thu thập được, ngày 22 tháng 6 năm 2018, Cơ quan An ninh điều tra Công an tỉnh Hưng Yên đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và ra lệnh tạm giam đối với Nguyễn Xuân Trường về tội hoạt động nhằm lật đổ chính quyền nhân dân.
Tôi đã nhận thức được hành vi của tôi là sai trái, đi ngược lại lợi ích của nhân dân và Đảng Cộng sản Việt Nam và Nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.

còn tại cao bằng công an huyện bảo lạc vừa bắt đường dây tảng chữ mua bán ma túy thu giữ hơn ba mươi năm gam heroin
Theo các quy định của pháp luật. Còn tại Cao Bằng, Công an huyện Bảo Lạc vừa bắt đường dây tàng trữ mua bán ma túy, thu giữ hơn 35 gam heroin. Nhận được tin báo của quần chúng nhân dân, có 5 người đang tụ tập trao đổi mua bán ma túy tại nhà Nội Viết Trương ở xóm Nà Chùa, thị trấn Bảo Lạc, huyện Bảo Lạc.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Bảo Lạc đã bắt quả tang, thu giữ 14,87 gam heroin.
Các đối tượng khai nhận đã nhiều lần mua ma túy với nhau để kiếm lời.
Mở rộng điều tra, công an huyện Bảo Lạc đã khám xét chỗ ở của đối tượng Hoàng Văn Phương, tạm trú tại thị trấn Bảo Lạc, huyện Bảo Lạc, thu giữ 13,72 gam heroin.
Tiếp tục khám xét bắt giữ đối tượng Nguyễn Văn Quyết, tạm trú tại xã Lý Bôn, huyện Bảo Lâm, thu giữ 6,83 gam heroin.
Đây là đường dây mua bán ma túy từ nhiều năm qua đã bị triệt phá.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Bảo Lạc tiếp tục điều tra, hoàn tất hồ sơ để xử lý theo quy định của pháp luật.
Công an huyện Càng Long, tỉnh Trà Vinh vừa bắt giữ một đối tượng cướp tài sản.
Ngày 15 tháng 6, bà Nguyễn Thị Bé Ba đang dắt xe đạp trên quốc lộ 60 thuộc ấp Rạch Dừa, xã Đại Phước.
Thì bất ngờ bị một thanh niên từ phía sau ập tới đạp xe và giật sợi dây chuyền vàng 18 carat trọng lượng 1,1 chỉ bà đeo ở trên cổ rồi tẩu thoát.
Bị giật tài sản, bà Ba truy hô cướp.
Nhiều người dân ở địa phương đã cùng nhau truy đuổi và bắt giữ được đối tượng.
Đồng thời đưa đến cơ quan công an.
Tại đây đối tượng khai nhận tên là Nguyễn Trung Cảnh ở huyện Càng Long.
Do thiếu tiền tiêu xài nên đã nảy sinh ý định cướp giật tài sản.
Khi đang đi trên đường, thấy bà Ba đi một mình có đeo dây chuyền vàng, liền ra tay thực hiện hành vi phạm tội.
Sáu đối tượng vừa bị công an thành phố Hải Dương bắt giữ vì có liên quan đến việc đánh bạc ăn thua bằng tiền với hình thức chơi mày bắn cá.
Tang vật thu giữ gần 20 triệu đồng và một số phương tiện dùng để đánh bạc.
Sau đối tượng bị bắt gồm Bùi Đức Thuần, Phạm Thị Sen, Lê Thị Mây và Phạm Văn Huynh, Phạm Hồng Quân, Bùi Quốc Huy đều ở Hải Dương.
Trước đó vào khoảng 0 giờ 30 phút, đội cảnh sát hình sự công an thành phố Hải Dương đã phát hiện bắt quả tang Phạm Văn Huynh.
Tại quán trò chơi điện tử bắn cá ở khu Tiền Trung, phường Ái Quốc, thành phố Hải Dương.
Đang sử dụng máy bắn cá điện tử cho các đối tượng còn lại đánh bạc ăn thua bằng tiền với hình thức chơi game bắn cá.
Tại hiện trường, công an đã thu giữ trên người Huynh 17,3 triệu đồng, trong đó Huynh sử dụng số tiền để đánh bạc là 12,3 triệu đồng.
Trong số các đối tượng trên đã có 4 đối tượng Sen, Thuần, Huynh, Quân từng có tiền án, tiền sự.
Hai đối tượng có hành vi đua xe, cổ vũ đua xe trái phép vừa bị công an tỉnh Bến Tre ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực giao thông đường bộ.
Trước đó vào rạng sáng 14 tháng 5, nhận được tin báo của quần chúng nhân dân về việc xuất hiện.
Nhiều thanh thiếu niên tụ tập đua xe trái phép trên quốc lộ 60, đoạn qua xã Tân Thành Bình, huyện Mỏ Cày Bắc.
Phòng cảnh sát giao thông đã tiến hành chốt chặn và vây bắt nhóm đối tượng trên cùng các phương tiện.
Qua xác minh vụ việc, cơ quan chức năng xác định trong nhóm trên có 5 đối tượng trực tiếp tham gia đua xe và 27 đối tượng tham gia cổ vũ đua xe.
Nên đã ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính các đối tượng trên với số tiền trên 30 triệu đồng.
Đồng thời tịch thu 5 xe mô tô là phương tiện của các đối tượng tham gia đua xe trái phép.
Văn phòng Chính phủ vừa có văn bản truyền đạt ý kiến chỉ đạo của Thủ tướng yêu cầu Bộ Giao thông Vận tải báo cáo tổng thể về nhân lực ngành hàng không.
Theo Văn phòng Chính phủ, gần đây báo chí có phản ánh về tình trạng thiếu nhân lực cản trở phát triển của ngành hàng không.
Nhất là phi công, kỹ thuật viên tàu bay.
Điều này khiến mỗi khi có hãng hàng không mới ra đời hay ký hợp đồng mua thêm tàu bay.
Cuộc chiến tuyển dụng níu kéo nhân lực hàng không lại diễn ra căng thẳng giữa các hãng với nhau.
Theo đó, khi mua về nhiều tàu bay, đáng lẽ các hãng mới phải thu hút nhân lực nước ngoài hoặc tự đào tạo nguồn nhân lực.
Nhưng hiện đang có tình trạng những hàng mới bỏ kinh phí ra để lôi kéo nhân lực của các hãng khác.
Trong đó có hãng hàng không quốc gia Việt Nam, Vietnam Airlines.
Không chỉ nhân lực phục vụ các hãng, ngay nhân lực quản lý từ phía cục hàng không cũng thiếu.
Trước tình trạng này, Thủ tướng Chính phủ đã yêu cầu Bộ Giao thông Vận tải báo cáo tổng thể về nhân lực ngành hàng không.
Và gửi Thủ tướng Chính phủ trong tháng 6 năm 2019.
Cũng liên quan đến các hãng hàng không ạ.
Báo hôm nay thì màu đỏ của Vietjet Air đang tràn ngập trên các mặt báo.
Từ cư xử kém này, chậm chuyến, rời chuyến, thậm chí là bị hủy chuyến liên tục bị người dân phản ánh thông qua các nhiều kênh ạ.
Về vấn đề này.
Cục Hàng không Việt Nam cho biết đã ghi nhận tình trạng một số chuyến bay của hãng hàng không Vietjet phải điều chỉnh giờ khởi hành.
Chậm hơn so với lịch bay công bố trong hai ngày 14 và 15 tháng 6.
Còn thực hư của những nguyên nhân chậm chuyến thì vẫn đang được điều tra làm rõ.
Cụ thể tối ngày 14 tháng 6 tại cảng hàng không quốc tế Nội Bài.
Đã xảy ra tình trạng nhiều chuyến bay của Vietjet từ Hà Nội đi các nơi chậm giờ khởi hành hoặc hủy chuyến.
Trong đó từ 8 giờ ngày 14 tháng 6 đến 8 giờ ngày 15 tháng 6.
Vietjet đã chậm.
Bốn chuyến, hủy hai chuyến bay xuất phát từ Nội Bài.
Sau khi nắm bắt tình hình.
Cục trưởng Cục Hàng không Việt Nam đã cử đoàn công tác vào Thành phố Hồ Chí Minh.
Phối hợp trực tiếp với hãng hàng không Vietjet để khẩn trương giải quyết.
Cục Hàng không Việt Nam khẳng định lịch bay của Vietjet sẽ trở lại bình thường từ ngày 16 tháng 6.
Về các chuyến bay của Vietjet bị chậm.
Hủy chuyến hàng loạt. Trên các trang mạng xã hội và một số đại lý vé máy bay cho rằng.
Do phi công của hãng đình công.
Tuy nhiên, đại diện của hãng khẳng định thông tin này là không đúng. Ngày hôm qua, Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Trung ương.
Về phòng chống thiên tai cho biết.
Mưa lớn kèm theo gió lốc đã gây thiệt hại tại một số tỉnh miền núi phía Bắc.
Tại Bắc Kạn, theo báo cáo nhanh của địa phương này.
Trong 2 ngày qua, trên địa bàn huyện Nari.
Đã xảy ra mưa lớn kèm theo rông lốc làm một nhà bị sạt lở.
Ta luy dương. Khoảng 13 hecta lúa và 14,5 hecta ngô bị thiệt hại.
Hàng trăm mét khối đất đá đường giao thông bị sạt lở.
Với ước tính thiệt hại khoảng hàng trăm triệu đồng.
Trong khi đó, theo Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn của tỉnh Cao Bằng.
Thiệt hại do mưa lớn, gió lốc những ngày qua đã làm cho 45 nhà bị sạt lở, hư hỏng.
Về nông nghiệp, trên 50 hecta lúa, 50 hecta ngô bị gãy và ngập nước, 12 tấn thóc bị ngập.
Các tuyến đường quốc lộ 34 và 15, tuyến đường giao thông nông thôn ở Cao Bằng bị sạt lở.
Hai trạm biến áp bị sét đánh hỏng.
Công ty Môi trường Đô thị Hà Nội vừa đề nghị Ủy ban nhân dân các quận.
Nhân rộng mô hình ghi hình người xả rác tại khu vực nội thành để xóa điểm đen về tình trạng xả rác bừa bãi.
Đề xuất trên được đưa ra sau một tháng thí điểm ghi hình người xả rác tại phố đi bộ Hồ Gươm.
Theo lãnh đạo Công ty Môi trường Đô thị Hà Nội.
Việc bố trí các nhân viên môi trường nhắc nhở, ghi hình người xả rác gửi cơ quan chức năng.
Đã nâng cao ý thức của người dân.
Tuy nhiên, đây không phải là giải pháp lâu dài.
Vì các nhân viên không thể luôn ở ngoài đường để bao quát hết.
Sau một tháng triển khai, đến nay công ty môi trường đô thị Hà Nội đã cung cấp hình ảnh.
Để chính quyền xử phạt 26 trường hợp vi phạm, phạt tiền gần 40 triệu đồng.
Trong đó phạt một đơn vị tổ chức sự kiện số tiền 8 triệu đồng.
Thưa quý vị, là một trong những điểm đến du lịch không thể bỏ qua của Thừa Thiên Huế.
Vào những tháng cao điểm, thời điểm này thì quần thể di tích Cố đô Huế là nơi tiếp vài nghìn du khách mỗi ngày.
Và lượng khách đông kéo theo lượng rác thải lớn là một trong những vấn đề.
Mà điểm du lịch này luôn phải đối mặt.
Trong những nỗ lực giảm thiểu rác có hại cho môi trường.
Mới đây, Ban Quản lý quần thể di tích Cố đô Huế đã ban hành quy định cho các cửa hàng.
Quầy lưu niệm đang hoạt động phải sử dụng các sản phẩm phục vụ du khách.
Bằng những vật liệu thân thiện với môi trường.
Thay vì sử dụng những chiếc cốc hay ống hút bằng nhựa phổ biến trên thị trường.
Quầy giải khát nằm bên trong khu di tích Cố đô Huế lại lựa chọn những sản phẩm trên.
Làm bằng giấy hay ống tre để phục vụ du khách.
Bên cạnh đó, trong các quầy bán đồ lưu niệm, chủ cửa hàng cũng đã yêu cầu nhân viên.
Khi gói quà cho du khách phải sử dụng những chiếc túi giấy thân thiện với môi trường. Thực ra doanh nghiệp đã từ lâu đã nắm bắt được cái tình hình rác thải và rác của ni lông ở trong.
Thì cái Đông Nam Á nó đang là một cái vấn đề nhức nhối. Thì bản thân ngay từ khi mà đầu tư kinh doanh cái khu Đông Kiệt Đại này thì bản thân mình chủ đầu tư và bên tổng quản lý đã chuẩn bị phương án sẵn là không về túi ni lông và tất cả các cái sản phẩm mà chúng tôi sử dụng ở tại Bistro Cafe hoặc là tại các cái showroom của chúng tôi thì chúng tôi luôn luôn sản phẩm bằng giấy, ly bằng giấy, ống hút bằng giấy, bằng các cái loại tre rất là thân thiện với môi trường. Vào những tháng cao điểm của mùa du lịch, lượng du khách tăng vọt kéo theo nhu cầu sử dụng túi ni lông.
Hay những sản phẩm dùng một lần cũng gia tăng nhanh chóng.
Trước tình hình đó, Ban quản lý quần thể di tích Cố đô Huế cũng đã triển khai chủ trương chỉ đạo.
Các doanh nghiệp quầy giải khát lưu niệm hưởng ứng phong trào nói không với túi ni lông.
Nhận được sự ủng hộ của rất nhiều du khách.
Rất là nhiều nơi du lịch, rất nhiều nơi rồi. Lần này mình mới đến Huế thì nghe nói là chương trình mới triển khai thì mình thấy là cái này là rất là ok, là sử dụng cái túi giấy này nó là thân thiện môi trường, không gây ô nhiễm và là tiêu hủy rất là tốt. Very good for the earth environment, and we need this because the plastic bag is. Tôi thấy những sản phẩm này rất tốt, tốt cho môi trường, bởi những túi ni lông rất khó phân hủy và không nên được sử dụng rộng rãi.
Trung tâm Bảo tồn Di tích Cố đô Huế đã triển khai cái chương trình nói không với túi ni lông tại quần thể di tích Cố đô Huế.
Với thông điệp là chúng tôi là tuyên truyền vận động mọi du khách, cán bộ viên chức và người lao động của trung tâm.
Là không sử dụng túi ni lông tại quần thể di tích Cố đô Huế.
Đặc biệt là các cơ sở kinh doanh dịch vụ tạo dần cái thói quen cho các cơ sở kinh doanh là không sử dụng túi ni lông.
Để đóng gói hàng cho du khách mà phải chuyển sang, thay vào đó là phải sử dụng túi giấy hoặc các cái túi mà có vật liệu thân thiện với môi trường.
Hiện tại, Trung tâm Bảo tồn Di tích Cố đô Huế vẫn đang thực hiện tài trợ túi giấy cho các cửa hàng kinh doanh trong quần thể di tích Cố đô.
hiện tại trung tâm bảo tồn di tích cố đô huế vẫn đang thực hiện tài trợ túi giấy cho các cửa hàng kinh doanh trong quần thể di tích
Cho việc giữ gìn môi trường xanh sạch đẹp. Thưa quý vị, CNN mới đây đã đưa ra danh sách các điểm du lịch tốt nhất châu Á năm 2019. Hà Nội và Phú Quốc là hai địa điểm của Việt Nam có mặt trong danh sách này. Danh sách các địa điểm du lịch tốt nhất châu Á năm 2019 được lựa chọn dựa trên các tiêu chí về vẻ đẹp tự nhiên, nét đẹp văn hóa truyền thống, kiến trúc cổ xưa và ẩm thực đặc trưng.
CNN miêu tả Hà Nội là một trung tâm của lịch sử văn hóa với nguồn năng lượng dồi dào vô tận.
Với du khách tới đây lần đầu, khu phố cổ sẽ là một lựa chọn lý tưởng để bắt đầu hành trình khám phá.
Các tuyến phố đông đúc với nhiều xe máy cũng mang đến những trải nghiệm thú vị cho du khách.
CNN cũng giới thiệu Phú Quốc là một quần đảo với những bãi biển đẹp nhất Đông Nam Á, cũng như không thể không kể đến cáp treo biển dài nhất thế giới.
Dù ở ngay trên đảo lớn Phú Quốc hay hòn Xưởng phía xa, du khách cũng sẽ có nhiều trải nghiệm tuyệt vời.
Vào tối qua trên sông Hàn, thành phố Đà Nẵng đã diễn ra ngày thi đấu thứ ba của lễ hội pháo hoa quốc tế Đà Nẵng 2000.
Màn trình diễn xuất sắc của hai đội đến từ Phần Lan và Italia đang mang đến cho khán giả những giây phút.
Vô cùng hứng khởi, giúp cho họ quên đi điều kiện thời tiết không thuận lợi khi vào ngày hôm qua Đà Nẵng đã đổ mưa.
Với chủ đề tình yêu, ngày thi đấu thứ ba của lễ hội pháo hoa quốc tế Đà Nẵng năm 2019 được mở màn bằng một tiết mục văn nghệ vô cùng lãng mạn.
Nhưng không kém phần sôi động, giúp khuấy động không khí cho khán giả ngay từ những giây phút đầu tiên của chương trình.
Tuy nhiên, trong khoảng thời gian kết thúc văn nghệ để bước vào phần thi đầu tiên của đội Phần Lan, trời đã đổ mưa.
Khiến cho việc theo dõi màn trình diễn pháo hoa của khán giả gặp không ít sự bất tiện.
Thế nhưng, màn biểu diễn pháo hoa đầy màu sắc trên nền nhạc hết sức sôi động đến từ đội Phần Lan đã thu hút hết sự tập trung của khán giả.
Khiến họ không còn để ý tới những giọt mưa đang rơi về phía mình.
Rất đẹp, cô nói rất là mãn nhãn về phần âm nhạc kết hợp cộng với pháo hoa rất tốt, quá đẹp, cô chưa từng thấy là cái nước nào mà vừa âm nhạc.
Vừa pháo như vậy. Trời mưa nhưng mà bây giờ phố hoa vừa rồi cô không cảm giác là mưa.
Rất đẳng cấp, bắn rất đẹp mắt và bắn theo cái nền nhạc của Phần Lan đó, nó rất cao trào, đoạn cao trào thì bắn mình thấy rất đẹp.
Tiếp theo là màn trình diễn của Ý, đội đương kim vô địch của lễ hội pháo hoa quốc tế Đà Nẵng.
Thấu hiểu sức tác động mạnh mẽ của âm nhạc lên cảm xúc người.
Đội pháo hoa Ý đã kết hợp tinh tế các hiệu ứng pháo hoa với nhiều bản hòa tấu, nhạc cổ điển và nhạc pop nổi tiếng.
Tiếp nối hành trình cội nguồn và mầm sống, đêm pháo hoa thứ ba với chủ đề tình yêu.
Thực sự là một bản hòa ca tưới mát tâm hồn người xem khi đưa khán giả bay bổng trong những cung bậc cảm xúc tuyệt vời của tình yêu.
Qua những khúc ca và điệu vũ của dàn sao hàng đầu Việt Nam, qua âm thanh và ánh sáng biến ảo hết sức tài tình của hai đội pháo hoa Phần Lan và Ý. Đã đến thời lượng dành cho tiểu
Có thể bạn quan tâm. Thưa quý vị, vào chiều qua, Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội đã công bố điểm chuẩn trúng tuyển vào lớp 10 các trường trung học phổ thông công lập không chuyên trên địa bàn thành phố Hà Nội năm học 2019-2020. Vâng, thông tin này chắc chắn sẽ thu hút sự quan tâm của rất nhiều quý vị.
Bởi vừa qua tại thủ đô Hà Nội có tới hơn 85.000 học sinh đăng ký tham dự kỳ thi này.
Vâng, và theo chi tiết chỉ tiêu mà đã được Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội phê duyệt thì tỷ lệ chỉ tiêu để tuyển sinh vào các trường trung học phổ thông công lập chiếm 60.
Chúng ta hãy cùng nhìn vào bảng danh sách điểm chuẩn các trường năm nay.
Cao điểm nhất là trường Trung học phổ thông Chu Văn An với điểm chuẩn là 48,75 điểm.
Nếu thi tiếng Nhật thì điểm chuẩn của trường này là 40 điểm.
Trường có điểm chuẩn đầu vào thấp nhất là trường Trung học phổ thông Minh Quang, mức điểm chuẩn là 16 điểm.
Các trường nằm ở top điểm chuẩn cao tiếp theo là Trung học phổ thông Phan Đình Phùng, trường Kim Liên, Yên Hòa, mức điểm chuẩn đều trên 46 điểm.
Tiếp theo là các trường Việt Đức, Cầu Giấy, Lê Quý Đôn, Hà Đông, Nguyễn Thị Minh Khai, Xuân Đỉnh ở mức từ 43 điểm đến trên 45 điểm.
Vâng, sau khi đã có kết quả điểm thi của con mình và danh sách công bố điểm chuẩn.
Các trường thì việc tiếp theo của phụ huynh và học sinh đó là lựa chọn các trường phù hợp cho con để nhập học.
Và công việc này hiện nay đã thực ra là rất là thuận tiện hơn so với cả trước đây, bởi vì máy tính cũng như là thiết bị kết nối internet rất là nhiều, phải không ạ?
Dạ vâng, đúng là như vậy.
Và việc nhập học trực tuyến không những giúp cha mẹ học sinh xác nhận học vào lớp 10 trung học phổ thông được thuận lợi, nhanh chóng, chính xác.
Đồng thời thì cũng giúp cho việc quản lý chỉ đạo được khoa học, thuận lợi, minh bạch và công bằng.
Đặc biệt trong thời gian xác nhận nhập học, học sinh và cha mẹ học sinh có thể thay đổi nguyện vọng trúng tuyển trực tuyến để dễ dàng.
Và chúng tôi xin được gợi ý cách thức thực hiện như sau.
Đầu tiên là truy cập vào trang sổ liên lạc điện tử Pino theo địa chỉ sổ liên lạc điện tử ha.gov.vn.
Sau đó đăng nhập bằng tài khoản và mật khẩu được nhà trường cấp.
Bước thứ hai là chọn mục xác nhận nhập học vào lớp 10.
Sau đó sang bước thứ ba là chọn trường xác nhận nhập học.
Tiếp theo, bước thứ tư, hệ thống sẽ xác nhận lại việc nhập học vào lớp 10 trung học phổ thông.
Bạn hãy làm theo hướng dẫn.
Chuyển sang bước thứ năm gọi là bước nhập học thành công.
Hệ thống sẽ hiển thị lên kết quả xác nhận nhập học.
Và cuối cùng, in giấy xác nhận nhập học trên hệ thống sẽ có nút này.
Ngoài ra còn có nút hủy kết quả xác nhận và nút đổi nguyện vọng.
Để thay đổi việc xác nhận nhập học vào lớp 10 trung học phổ thông trong thời gian quy định.
Vâng, và bên cạnh việc xác nhận nhập học trực tuyến.
Thì học sinh và cha mẹ học sinh cũng có thể đến các trường trung học phổ thông công lập.
Để xác nhận việc nhập học trực tiếp.
Hình thức này thì sẽ được bắt đầu từ ngày 20 đến ngày 22 tháng 6 năm 2019.
Và khi lựa chọn hình thức xác nhận nhập học trực tiếp.
Học sinh muốn thay đổi nguyện vọng trúng tuyển.
Thì phải liên hệ trực tiếp với trường trung học phổ thông.
Để hủy xác nhận trước khi xác nhận nhập học theo nguyện vọng mới.
Vâng, và nếu như quý vị có bất kỳ một cái thắc mắc nào đi nữa.
thì quý vị có thể gọi theo số liên hệ hai trăm bốn mươi ba tám trăm hai mươi năm ba nghìn bảy trăm bốn mươi ba
hoặc hai trăm bốn mươi ba chín trăm ba mươi sáu tám nghìn bảy trăm sáu mươi hai và hai trăm bốn mươi ba chín trăm ba mươi sáu ba nghìn hai trăm bốn mươi
Và mọi thông tin sẽ được giải đáp ở tổng đài này.
Và thưa quý vị, ngày hôm nay là ngày 16 tháng 6.
Là ngày không tiền mặt ở nước ta.
Chị Huyền Trang có biết là việc không tiền mặt.
Thì sẽ giúp lại mang lại những cái điều gì cho xã hội không ạ?
Vâng, có thể nói là giảm chi phí và đem lại nhiều tiện ích cho người dân và doanh nghiệp.
Tăng cường minh bạch công khai.
Phòng chống tham nhũng, rửa tiền và các tội phạm kinh tế.
Có thể nói là tôi cũng đang trích lại những cái phát biểu của Thủ tướng Vương Đình Huệ.
Về lợi ích của việc không dùng tiền mặt đấy ạ.
Vâng, đó cũng là những lợi ích rất là chính xác đấy ạ.
Bởi vì thưa quý vị, ngày không tiền mặt thực chất là để nhắc mọi người.
Nhớ về việc sử dụng các phương thức thanh toán.
Và hướng tới mục tiêu cao hơn đó là hạn chế sử dụng tiền mặt.
Và có lẽ trong buổi sáng của ngày đặc biệt này.
Thì chúng ta hãy cùng có một cái nhìn tổng quan hơn về ngày không tiền mặt.
3 tháng đầu năm 2019, hệ thống thanh toán điện tử liên ngân hàng.
Đã xử lý hơn 37 triệu giao dịch với giá trị gần 21 tỷ đồng, 21 triệu tỷ đồng.
Những hình thức thanh toán điện tử hiện nay đang có là bằng thẻ.
Quẹt post, thanh toán online bằng giấy.
Ủy nhiệm chi, ủy nhiệm thu, thư tín dụng.
Séc bằng internet banking chuyển khoản.
Thanh toán hóa đơn, ủy thác thanh toán, giao dịch thanh toán.
Hoặc bằng app, đó là quét QR, ví điện tử, mua hàng trên app.
Thanh toán điện tử giúp tiết kiệm thời gian, chi phí và độ an toàn cao.
Với các đơn vị bán hàng hóa dịch vụ.
Thanh toán điện tử giúp triển khai cung ứng dịch vụ nhanh chóng hơn.
Với nền kinh tế thì thanh toán điện tử giúp minh bạch hóa giao dịch.
Tăng cường hiệu quả chống tội phạm kinh tế và tham nhũng.
Giảm chi phí quản lý, chi phí in ấn, kiểm đếm, bảo quản, vận chuyển tiền mặt.
Và với người dân, quá trình giao dịch thanh toán an toàn, nhanh chóng, tiện lợi.
Giảm bớt chi phí và tránh các nguy cơ rủi ro tiền giả bị trộm cướp thất thoát.
Hay dễ dàng theo dõi chi tiêu.
Bên cạnh việc mở rộng địa bàn áp dụng xử phạt vi phạm giao thông đường bộ qua hình ảnh.
Cảnh sát giao thông Công an Thành phố Hồ Chí Minh cũng sẽ thành lập tổ kiểm tra.
Để tiến hành kiểm tra tất cả các cảnh sát giao thông liên quan đến công tác xử lý vi phạm.
Động thái này được đưa ra để ngăn chặn cán bộ sai phạm.
Theo đó, Phòng Cảnh sát Giao thông Đường bộ Đường sắt Công an tp hcm.
Sẽ thành lập tổ kiểm tra để tiến hành kiểm tra tất cả cảnh sát giao thông.
Liên quan đến công tác xử lý các trường hợp vi phạm giao thông qua hình ảnh.
Cũng như việc chấp hành ý thức tổ chức kỷ luật, giám sát việc thực hiện quy chế.
Về việc quản lý, phòng ngừa, ngăn chặn và xử lý sai phạm đối với cảnh sát giao thông.
Kiên quyết đề xuất đưa ra khỏi lực lượng đối với những trường hợp chây lười công tác.
Tái phạm nhiều lần và không có tiến bộ.
Phòng cảnh sát giao thông sẽ tiếp tục thực hiện việc tiếp nhận và xử lý thông tin phản ánh.
Thông qua đường dây nóng số 0994 676 767 nhằm phát hiện và xử lý thông tin tiêu cực.
Của cảnh sát giao thông do người dân phản ánh.
Bên cạnh đó, bổ sung trang thiết bị kỹ thuật, thực hiện đề án lắp đặt hệ thống camera giám sát giao thông.
Để từng bước giảm bớt sự có mặt của lực lượng cảnh sát giao thông trên đường.
Thưa quý vị, thu phí tự động không dừng trên các trục đường quốc lộ được coi là chủ trương đúng đắn.
Nhằm giảm ùn tắc. Tuy nhiên hiện nay còn gặp nhiều vấn đề vướng mắc dẫn đến việc thiếu đồng bộ.
Mới đây, Thủ tướng Chính phủ đã yêu cầu Bộ Giao thông Vận tải khẩn trương báo cáo tình hình.
Triển khai hệ thống thu phí dịch vụ sử dụng đường bộ theo hình thức điện tử tự động.
Không dừng trước ngày 20 tháng 6.
Hiện nay bất cập trong thực thu phí tự động không dừng chủ yếu là việc dán nộp tiền vào thẻ.
Còn hạn chế với lý do chưa hoàn chỉnh toàn bộ hệ thống nên các trạm thu phí đã triển khai thu phí không dừng.
Vẫn phải kết hợp thu phí thủ công.
Tại tp hcm hiện có hai trạm thu phí thực hiện hình thức này là trạm thu phí An Sương, An Lạc.
Và trạm thu phí cầu Phú Mỹ.
Tuy nhiên, Sở Giao thông Vận tải tp Hcm cho biết, dù hệ thống thu phí tự động đã được triển khai nhiều tháng nay.
Nhưng phần lớn các phương tiện vẫn lưu thông vào làn thu phí thủ công.
Tài xế chủ xe cho rằng chưa thực sự mặn mà khi có quá ít trạm thu phí triển khai thu phí không dừng.
Hoặc có triển khai thì mới có một hai làng, còn phần lớn đều thu phí theo mô hình cũ.
Điều này đã dẫn tới việc nhiều chủ xe chưa biết về dịch vụ này hoặc chỉ nghe qua chứ chưa hiểu cách dùng.
Theo Bộ Giao thông Vận tải, hiện nay cả nước có khoảng 700.000 ô tô đã dán thẻ thu phí không dừng.
Giai đoạn đầu việc thực hiện lắp đặt thu phí không dừng đã thực hiện được 28 trạm, còn 15 trạm đang triển khai.
Giai đoạn 2, Bộ Giao thông Vận tải đấu thầu công khai, hiện các đơn vị tham gia đã khảo sát 33 trạm thu phí.
Theo cam kết sẽ hoàn thành trong tháng 12 năm 2020.
Ngân hàng Nhà nước vừa cho biết các ngân hàng thương mại không hề thiếu vốn đầu tư cho các dự án bất động sản.
Nếu các dự án bất động sản hội đủ yếu tố pháp lý và tính khả thi.
Ngân hàng Nhà nước nhấn mạnh đề xuất tăng hệ số rủi ro với các khoản vay mua nhà trên 3 tỷ đồng.
Nhằm hướng dòng vốn tới đúng nhu cầu ở thực của người dân, hạn chế tình trạng đầu cơ bất động sản cao cấp.
Ngân hàng Nhà nước cũng cho biết việc giảm tỷ lệ vốn ngắn hạn cho vay trung dài hạn là áp dụng chung với tất cả các ngành nghề.
Nhằm nâng cao tiêu chuẩn an toàn của hệ thống ngân hàng, không phải chỉ với bất động sản.
Chỉ ra rằng hiện nay một số tỉnh thành phố lớn, đặc biệt là thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh ven biển.
Việc điều chỉnh quy hoạch đất đai, hoàn thiện hồ sơ xây dựng không đáp ứng được yêu cầu của ngân hàng.
Là một trong số các lý do khiến ngân hàng hạn chế việc đầu tư dòng vốn vào bất động sản.
Ngoài ra, đại diện Ngân hàng Nhà nước cũng cho biết lĩnh vực bất động sản đang mất cân đối khi các chủ đầu tư.
Đều xây dựng nhà ở thương mại cao cấp, khu du lịch nghỉ dưỡng nhưng thiếu nguồn cung với nhà thương mại giá rẻ.
Và nhà ở xã hội cho người lao động.

Báo chí trung ương và địa phương sẽ cùng các em thiếu nhi đang vui chơi tại đầm sen.
Chung tay biến những vỏ chai đã qua sử dụng thành những chậu rau thủy canh.
Đồng thời dùng những lá cây rơi tại đây để làm thành những tác phẩm nghệ thuật.
Đây là một hình ảnh đẹp của những người làm báo, những nhà báo tương lai, không chỉ nói mà còn bắt tay vào làm.
Để giúp các em thiếu nhi, một thế hệ ngày mai và những du khách có thể chiêm nghiệm.
Cũng như vận dụng vào cuộc sống gia đình mà không cần thải ra môi trường.
Hội Nhà báo Tp Hcm mong muốn sự kiện nói không với rác thải môi trường năm 2019 tại Đầm Sen.
Không chỉ dừng lại với ngày kỷ niệm của ngành báo chí mà còn tiếp tục với các đoàn viên thanh niên công nhân.
Y bác sĩ, lực lượng vũ trang, nghệ sĩ trong thời gian sắp tới.
Thưa quý vị, trong những năm gần đây, vấn đề về môi trường đang là một vấn đề được cả xã hội quan tâm.
Và nhiều chính sách nhằm bảo vệ môi trường cũng như thu hút đầu tư vào lĩnh vực này.
Được chính phủ và các cơ quan ban ngành đẩy mạnh.
Tuy nhiên, cho đến thời điểm hiện tại thì việc.
Tư công nghệ nhằm xử lý môi trường vẫn chưa có nhiều chuyển biến.
Là một doanh nghiệp lắp đặt các hệ thống tận dụng khí nén từ các bãi rác để tạo ra năng lượng.
Và hiện đang triển khai dự án xây dựng hệ thống tận dụng khí nén ở Vũng Tàu.
Doanh nghiệp này nhận định thị trường công nghệ môi trường tại Việt Nam hiện nay có rất nhiều tiềm năng.
Do sự quan tâm ngày càng cao của chính phủ và công tác bảo vệ môi trường.
Tuy nhiên, khó khăn lớn nhất của doanh nghiệp hiện nay khi muốn đầu tư là thiếu những thông tin về thị trường.
Cũng như về các chính sách pháp lý của nước sở tại.
Chúng tôi mới bắt đầu tiến hành cái dự án tại Việt Nam.
Thế cho nên là những cái khó khăn thì vẫn hiện tại vẫn chưa quá nhiều.
Và cái điều khó khăn lớn nhất ở đây chính là cái việc mà tìm kiếm cái thông tin về thị trường Việt Nam.
Đang rất là thiếu cái thông tin như vậy.
Và ngoài ra thì cái việc mà tìm kiếm những đối tác của Việt Nam mà có thể hợp tác với chúng tôi.
Tại thị trường tại đây thì cũng là một việc khá là khó.
Cũng theo đại diện Bộ Tài nguyên và Môi trường nhận định.
Việc đưa các công nghệ tiên tiến trong việc làm sạch môi trường.
Đặc biệt là trong việc xử lý rác thải, là một trong những mối quan tâm hàng đầu.
Không chỉ riêng của Bộ Tài nguyên và Môi trường mà còn của chính phủ.
Nhưng hiện nay, việc triển khai các dự án về môi trường vẫn còn khá chậm.
Nguyên nhân chính là do thiếu các tiêu chí cụ thể.
Cũng như chính sách cho các nhà đầu tư vẫn còn khá rườm rà.
Thì cũng đang rất tích cực. Một là sửa đổi những các cơ chế chính sách có liên quan để trong đó tăng cường cái việc mà xây dựng những cái mẫu hình tiêu thụ thân thiện môi trường, giảm phát thải rác thải nhựa. Thứ hai là tiếp cận xây dựng những cái cơ chế chính sách để các doanh nghiệp có thể tiếp cận được với những cái công nghệ tái chế, tái sử dụng, giảm thiểu rác thải nhựa trong quá trình sản xuất. Hiện nay chỉ tính riêng tại thành phố Hồ Chí Minh.
Một ngày thải ra hơn 8 tấn rác thải sinh hoạt.
Trong đó có hơn 15% là rác thải nhựa.
Nhưng 11% trong số này được thu gom.
Ngoài công tác xử lý tình trạng xả rác ra môi trường.
Cũng như đẩy mạnh việc phân loại rác.
Thì việc tạo điều kiện để các doanh nghiệp đầu tư công nghệ tiên tiến.
Vào xử lý môi trường là một việc cần thiết.
Nhằm xử lý hiệu quả tình trạng rác thải nói riêng.
và môi trường nói chung tại thành phố Hồ Chí Minh.